Tiếp theo, mời quý vị đến với tin tức về tình hình COVID-19 trên thế giới.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết, tổng số ca tử vong do COVID-19 ở châu Âu có thể tăng từ 1,5 triệu ca.
Lên 2,2 triệu ca trong mùa đông năm nay, nếu làn sóng hiện tại không được kiểm soát.
Trong báo cáo mới nhất, WHO cảnh báo tình hình sẽ trở nên căng thẳng, thậm chí cực kỳ căng thẳng.
Trong các đơn vị chăm sóc đặc biệt ICU ở 49 trên tổng số 53 quốc gia khu vực châu Âu.
Từ nay đến ngày 1 tháng 3 năm 2022.
Tổng số ca tử vong có thể lên tới 2,2 triệu ca vào mùa xuân năm sau, WHO dự đoán.
COVID-19 đang là nguyên nhân gây tử vong hàng đầu trên khắp châu Âu và Trung Á.
Trong đó, lý do khiến số ca tử vong tăng nhanh tại châu Âu là do sự lây lan của biến thể Delta.
Tỷ lệ phủ vaccine chưa cao, cũng như việc nới lỏng các biện pháp như đeo khẩu trang, giữ khoảng cách.
Theo dữ liệu của WHO, số ca tử vong do COVID-19 trong tuần vừa qua ở châu Âu đã tăng lên 4.200 ca.
Trên một ngày, gấp đôi con số là 2.100 ca trên một ngày hồi cuối tháng 9. Chỉ riêng tại Nga,
Số ca tử vong mỗi ngày đã lên đến hơn 1 ca.
tình hình covid mười chín trên các nơi khác
Trên khắp châu Âu và Trung Á đang rất nghiêm trọng. Chúng ta phải đối mặt với một mùa đông đầy.
Thử thách ở phía trước, giám đốc khu vực châu Âu của WHO, ông Hans Kluge cho biết trong một tuyên bố.
Ông kêu gọi áp dụng các biện pháp dịch tễ khác ngoài vaccine, bao gồm giữ khoảng cách.
Đeo khẩu trang và rửa tay. Theo một nghiên cứu mới đây, khẩu trang có thể giúp giảm tỷ lệ mắc.
COVID-19 xuống 53% và hơn 160.000 ca tử vong có thể sẽ được ngăn chặn tính đến ngày 1 tháng.
Nếu độ che phủ của khẩu trang toàn cầu là 95.